Tại Hà Nội, Tổng Công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước đã tổ chức buổi tọa đàm chia sẻ kinh nghiệm với chủ đề.
Vai trò của cải cách doanh nghiệp nhà nước đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Đây là hoạt động trong khuôn khổ hợp tác hữu nghị giữa hai nhà nước Việt Nam Cuba.
Tại buổi tọa đàm, các diễn giả đến từ các bộ, cơ quan và SCIC đã chia sẻ những kinh nghiệm trong quy trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước tại Việt Nam.
Cơ chế quản lý các tập đoàn kinh tế nhà nước, đổi mới cơ chế giám sát của cơ quan đại diện chủ sở hữu trong tiến trình tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước.
Vai trò của SCIC trong tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước ở Việt Nam.
Đại diện Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba đánh giá cao những kinh nghiệm trong quá trình cải cách doanh nghiệp nhà nước của Việt Nam.
Là hết sức quan trọng đối với Cuba và sẽ là kinh nghiệm giúp Cuba trong quá trình thực hiện đổi mới.
Tọa đàm cũng sẽ là tiền đề cho quá trình hợp tác cụ thể giữa SCIC và các đối tác Cuba, mở ra cơ hội cho các doanh nghiệp của SCIC nghiên cứu, tìm hiểu và đầu tư vào Cuba trong thời gian tới.